sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại công an các xã trên địa bàn huyện minh hóa của tỉnh quảng bình
các xã trên địa bàn huyện minh hóa của tỉnh quảng bình
tuyên truyền đối với bà con nhân dân để thực hiện các nội dung về đảm bảo an ninh trật tự địa bàn biên giới nên là số bà con nhân dân qua lại thông thân giữa hai bên biên giới

cả công an đoán tiếp rất niêm lực

tình hình tội phạm lại giảm về số vô việc và số đối tượng vi phạm hợp luật cũng giảm

từ đó thì về tình hình an ninh chính trị trật tư an toàn xã hội ở trên địa bàn cũng có nhiều chuyển biến tích cực và đáng ghi nhận kết quả của lực lượng công an
Chính quy mà của huyện, của tỉnh mà về xã thì tôi thấy nó thay đổi hẳn. Người dân của mình thì mỗi một người dân là.

Giảm về số vụ việc và số đối tượng vi phạm pháp luật cũng giảm.

Bàn có nhiều chuyển biến tích cực và đáng ghi nhận những kết quả.

Lúc dân khó có công an.
Lực lượng công an xã vẫn luôn bám sát cơ sở.
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm.
Nhằm góp phần giữ gìn sự bình yên.
Giúp nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Tăng cường đoàn kết toàn dân trên các bản làng.
Nơi biên giới tỉnh Quảng Bình.